Đẩy tiếp cận quyền giáo dục và sự hòa nhập của trẻ em gái khuyết tật ở các nước đang phát triển. Bên cạnh đó, các tổ chức của người khuyết tật có thể nâng cao năng lực cho trẻ em gái và phụ nữ khuyết tật thông qua tập huấn và mời họ tham gia dự án để họ trở thành những tác nhân tích cực trong tiến trình vận động chính sách về quyền giáo dục và hòa nhập xã hội của bản thân.
Vì ý nghĩa thiết thực của dự án mà chương trình đã thu hút sự tham gia đông đảo của các hội người khuyết tật trên cả nước cũng như các tổ chức trong và ngoài nước tại Việt Nam.

Thì theo Công ước quốc tế về người khuyết tật thì Công ước đã nhận ra rằng là phụ nữ khuyết tật và trẻ em khác khuyết tật là những nhóm mà chịu rất là nhiều rào cản.
Do đó mà chúng tôi rất là mong muốn là chúng tôi tạo ra những cái cơ hội để cho các em được tham gia.
Các chị được tham gia và lên được tiếng nói của mình, chia sẻ với cộng đồng và mong muốn rằng cộng đồng lắng nghe tiếng nói của các chị em.
Đấy cũng là một cách chúng tôi xây dựng kiến thức dựa trên cộng đồng và dựa trên góc nhìn của các chị em.
Ở Việt Nam, tôi nhìn thấy rất nhiều kết quả tuyệt vời dành cho người khuyết tật.
Rất nhiều tổ chức dự án đã nỗ lực vì cộng đồng người khuyết tật và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Và tôi biết là để đạt được kết quả đó là điều không hề dễ dàng.
Cũng giống như là ở Canada, chúng tôi cũng như vậy.
Tôi nghĩ là để có thể triển khai nhiều chương trình, dự án thiết thực và ý nghĩa cho cộng đồng và xã hội.
Thì ngoài việc liên kết các bộ ngành, các tổ chức người khuyết tật.
Thì có thể liên kết với các tổ chức dự án trong và ngoài nước giống như ở chương trình này.
Trong cái lĩnh vực khuyết tật này thì đối với lại các cái đơn vị mà như hội.
Thì là những cái vấn đề mà cần phải có qua nhiều.
Trải qua nhiều cái dự án nghiên cứu.
Thì các cái đơn vị của người khuyết tật mới có thể là làm được các cái công tác nghiên cứu.
Nhưng chúng ta lại kết hợp nó thì cái quãng đường của nó rút ngắn đi rất nhiều.
Và cái sự liên kết này nó bổ sung cho những nhà nghiên cứu.
Những thực tế rất sinh động, làm sao để gắn kết được tất cả các cái bên liên quan là vô cùng quan trọng.
Và chúng ta lại phải làm sao để vận động tất cả các cái đơn vị này cùng phối hợp với chúng ta.
Để cái nguồn lực nó được dồi dào hơn, nó lại tiết kiệm hơn và nó lại có hiệu quả hơn.
Dù ở cách xa Hà Nội, nhưng hôm nay, chị Huỳnh Ngọc Hồng Nhung.
Chủ tịch Hội Người Khuyết tật thành phố Cần Thơ cũng cố gắng có mặt tại chương trình này.
Chị đến để tìm hiểu nhu cầu, mối quan tâm và kinh nghiệm của trẻ em gái và phụ nữ khuyết tật.
Khi tham gia vào quá trình vận động chính sách.
Đồng thời để học hỏi các phương pháp nghiên cứu trực quan.
Các cách tổ chức chương trình cũng như kết nối với các địa phương, các tổ chức.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác cho hội người khuyết tật của địa phương mình.
Bởi theo chị, nếu chỉ có một mình tổ chức hội.
Không có sự liên kết với các đơn vị, tổ chức khác thì sẽ không thể có được thành công.
Để làm được những cái dự án thành công thì cần phải có sự liên kết.
Mà liên kết giữa tất cả các bên.
Cái quan trọng nhất là bây giờ.
Từ những người.
Những người đối tượng hưởng lợi trước đã.
Họ có muốn làm hay không.
Thì họ có những cái chính sách, cơ hội nào để làm hay không?
Và đó là liên kết giữa người hưởng lợi và các tổ chức phi chính phủ.
Với các hội.
Các hội nhóm.
Với các chính phủ.
Và là nhà tài trợ.
Các tổ chức phi chính phủ.
Ra các địa phương.
Mà phải liên kết.
Mà liên kết.
Phải là hiệu quả cơ.
Khi mà liên kết hiệu quả thì có cái mang cái tính mà lan tỏa.
Còn đây là chương trình khai mạc cuộc thi vòng loại thách thức công nghệ thông tin toàn cầu với thanh thiếu niên khuyết tật vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là một cuộc thi công nghệ thông tin thường niên dành cho thanh niên khuyết tật thuộc 24 quốc gia khu vực châu Á, Thái Bình Dương.
Thông qua việc tăng cường các kỹ năng về công nghệ thông tin.
Tạo cơ hội để thanh thiếu niên khuyết tật tham gia vào các hoạt động xã hội.
Chương trình mong muốn thu hẹp khoảng cách kỹ thuật số của thanh thiếu niên giữa các quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Trước đó, vòng chung kết của cuộc thi từng được tổ chức tại các quốc gia như Hàn Quốc, Ấn Độ, Trung Quốc, Thái Lan, Việt Nam.
Vì vậy, để được chọn là đơn vị tổ chức vòng loại cho Việt Nam.
Trung tâm nâng cao năng lực cho người khuyết tật Nghị lực sống đã nỗ lực liên kết cùng Hội Truyền thông số Việt Nam.
Hội Phục hồi chức năng quốc tế Hàn Quốc để phối hợp tổ chức.
Cuộc thi năm nay đã thu hút thí.
Sinh dự thi đến từ nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bốn thí sinh xuất sắc nhất sẽ đại diện cho Việt Nam tham gia vòng chung kết.
Dự kiến tổ chức từ ngày 25 đến 29 tháng 11 năm 2019 tại Busan, Hàn Quốc.
Nếu như chỉ một mình tổ chức của chúng tôi thì chúng tôi cũng rất là khó khăn.
Để hỗ trợ và giúp đỡ cho những người khuyết tật dù là ở Việt Nam hay là Hàn Quốc.
Thế nhưng mà giờ đây, bằng cách phối hợp với các đơn vị, tổ chức, hội nhóm tại Việt Nam.
Và các quốc gia khác.
Thì chúng tôi đã có thể giúp đỡ được cho nhiều người khuyết tật hơn.
Không chỉ trong lĩnh vực IT mà chúng ta còn có thể làm được nhiều việc khác nữa.
Rõ ràng là chúng ta sẽ không thể làm được những việc lớn.
Những việc thực sự thiết thực và ý nghĩa cho cộng đồng người khuyết tật.
Nếu như chúng ta đứng đơn lẻ một mình.
Nếu như mà mình tổ chức đơn lẻ thì nó sẽ cũng tốt đấy.
Nhưng mà nó sẽ không phát huy được mạnh nhất tất cả các cái yếu tố.
Nhưng mà nếu như một cái sự kết hợp của nhiều cái hội nhóm khác nhau.
Mỗi người có một cái điểm mạnh.
Mỗi người có một cái mạng lưới khác nhau.
Cái kinh nghiệm khác nhau ấy.
Thì sẽ giúp cho cái chương trình đó được phát triển tốt hơn.
Đối với đối tác AI Korea là một cái đối tác mà chuyên tổ chức toàn cầu rồi.
Cho nên là họ sẽ rất là chuyên nghiệp trong cái việc mà kết hợp.
Sắp xếp các nước với nhau để tổ chức các cuộc thi lớn.
Còn với cả ở Việt Nam thì chúng tôi có đối tác là Hội Truyền thông số Việt Nam.
Là một cái hội mà tập trung.
Tập trung vào vấn đề công nghệ.
Nghị lực sống chuyên về đào tạo công nghệ thông tin cho cái người khuyết tật, tập trung đúng vào cái đối tượng.
Thì giữa những cái sự kết hợp như vậy thì nó sẽ giúp cho những người khuyết tật thì sẽ cảm thấy rằng là tự tin hơn.
Theo những con số thống kê mới nhất thì tại Việt Nam hiện có khoảng 8 triệu người khuyết tật.
Tỷ lệ người khuyết tật trên tổng dân số chiếm tỷ lệ cao so với các nước trong khu vực châu Á.
Trong những năm qua, các hoạt động trợ giúp người khuyết tật ngày càng được Đảng.
Chính phủ và chính quyền các cấp quan tâm.
Số lượng người khuyết tật được tiếp cận các chính sách trợ giúp ngày càng tăng.
Hàng triệu người khuyết tật trong cả nước được hưởng chính sách trợ giúp xã hội.
Hàng trăm ngàn người được hỗ trợ chỉnh hình phục hồi chức năng.
Tìm kiếm việc làm.
Hỗ trợ sinh kế.
Bên cạnh các hoạt động nâng cao chất lượng cuộc sống cho người khuyết tật đến từ các cấp.
Bản thân các tổ chức của người khuyết tật.
Cho người khuyết tật.
Và vì người khuyết tật ở trong và ngoài nước cũng đã chủ động liên kết.
Phối hợp thực hiện các chương trình thiết thực và ý nghĩa.
Từ các hoạt động tuyên truyền phổ biến nội dung công ước và pháp luật về người khuyết tật.
Đến các hoạt động tổ chức triển khai thực hiện các chương trình, đề án, dự án về người khuyết tật.
Như chăm sóc sức khỏe và phục hồi chức năng, giáo dục hòa nhập cho người khuyết tật.
Giáo dục nghề nghiệp, tạo việc làm, phòng chống thiên tai và hỗ trợ sinh kế.
Việt Nam đã phê chuẩn Công ước Quốc tế về quyền của người khuyết tật.
Rồi Việt Nam đã có luật người khuyết tật và thực hiện các cái chương trình nghị sự của Liên Hiệp Quốc đến 2030.
Là không bỏ lại ai phía sau.
Vì vậy cho nên một tổ chức xã hội hỗ trợ cho người khuyết tật mà chúng tôi đã làm các cái công việc.
Là liên kết tất cả những người mà hỗ trợ cho người khuyết tật với nhau thì đấy là một cái điều mà cùng vận.
Để hỗ trợ cho người khuyết tật từ kiến thức đến kỹ năng cho đến tất cả các vấn đề về chính sách.
Cũng như là cho làm sao để người khuyết tật hòa nhập tốt nhất với lại xã hội.
Việc liên kết với lại các trường đại học, các tổ chức xã hội, các đơn vị cơ quan mà hỗ trợ cho người khuyết tật.
Là một điều rất quan trọng.
Ở mỗi một cơ quan đơn vị, mỗi một cái chuyên ngành của mọi người thì có những cái góc nhìn khác nhau về người khuyết tật.
Đó là sự phối hợp phải là chặt chẽ.
Không chỉ riêng các tổ chức người khuyết tật, không chỉ riêng là các tổ chức phi chính phủ mà ngay cả cái chính sách địa phương.
Cái chính sách của nhà nước cũng phải là quan trọng.
Bởi vì những chính sách này phải hòa hợp với nhau.
Những cái kế hoạch phải đi chung một con đường thì mới đi tới thành công được.
Có thể thấy để người khuyết tật Việt Nam có điều kiện.
Cơ hội được học tập, làm việc và ổn định cuộc sống, phát triển một cách tốt hơn.
Các ban, ngành, cơ quan chức năng nói chung và các tổ chức, hội, nhóm nói riêng.
Cần phải liên kết, cộng tác chặt chẽ với nhau.
Bởi chỉ có sự liên kết chặt chẽ mới tạo nên được một sức mạnh tổng hợp.
Để giúp đỡ những người khuyết tật một cách hiệu quả và thiết thực nhất.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong quyết định số 1100 QĐ-TTg ngày 21 tháng 6 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt kế hoạch thực hiện Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền người khuyết tật.
Quyết định đã xác định rõ trách nhiệm của các cấp ngành trong thực hiện công ước.
Góp phần thực hiện có hiệu quả các quyền nghĩa vụ của quốc gia thành viên công ước.
Phù hợp với hiến pháp, pháp luật và điều kiện kinh tế xã hội của Việt Nam.
Bảo đảm các yêu cầu đối ngoại, đối nội, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội.
Theo đó, quyết định về việc phê duyệt kế hoạch thực hiện Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Nêu rõ các nội dung thực hiện, trong đó có một số nội dung như sau.
Thực hiện hiệu quả các chương trình, đề án, dự án về người khuyết tật.
K. Nâng cao năng lực chăm sóc, hỗ trợ người khuyết tật.
Xây dựng chương trình, giáo trình đào tạo, tập huấn trong lĩnh vực chăm sóc, hỗ trợ người khuyết tật.
Đào tạo, tập huấn cho cán bộ, nhân viên và cộng tác viên trợ giúp người khuyết tật về công tác xã hội với người khuyết tật.
Quản lý trường hợp trong công tác chăm sóc, phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng.
Tập huấn cho cán bộ làm công tác trợ giúp người khuyết tật và gia đình người khuyết tật về chính sách.
Kỹ năng, phương pháp chăm sóc và phục hồi chức năng, đề phòng, giảm thiểu rủi ro thiên tai đối với người khuyết tật.
Nghiên cứu kinh nghiệm triển khai thực hiện công ước và trợ giúp người khuyết tật của các nước.
Hợp tác quốc tế.
A. Tăng cường hoạt động hợp tác quốc tế, thu hút các chương trình, dự án, sáng kiến của các tổ chức quốc tế.
Các nhà đầu tư nước ngoài vào hoạt động trợ giúp người khuyết tật.
B. Thực hiện các thủ tục đối ngoại liên quan đến các nghĩa vụ của Việt Nam theo quy định của Công ước.
C. Mở rộng quan hệ hợp tác với các nước thành viên của Công ước để trao đổi thông tin, học tập kinh nghiệm.
Về trợ giúp người khuyết tật dựa trên quyền, tham dự hội thảo, hội nghị, diễn đàn, hội thảo khu vực và quốc tế.
Xây dựng cơ sở dữ liệu, giám sát, đánh giá và báo cáo.
A. Xây dựng cơ sở dữ liệu về người khuyết tật làm căn cứ hoàn thiện hệ thống văn bản.
Chính sách, chương trình, đề án, dự án về người khuyết tật.
Xây dựng phần mềm trực tuyến quản lý, cập nhật, chia sẻ thông tin người khuyết tật.
Xây dựng các quy định về cập nhật, quản lý, chia sẻ dữ liệu.
B. Nghiên cứu xây dựng và triển khai khung giám sát, đánh giá tình hình thực hiện công ước.
Và các chính sách, pháp luật đối với người khuyết tật.
C. Thực hiện giám sát, đánh giá.
D. Xây dựng cơ chế và thực hiện báo cáo tình hình thực hiện công ước định kỳ và đột xuất theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc.